Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Tháp, tính đến hết quý 1 năm 2019, toàn tỉnh có 462 ca mắc sốt xuất huyết, tăng 120% so với cùng kỳ năm 2018.
Theo dự báo của ngành y tế tỉnh Đồng Tháp, năm 2019 bệnh sốt xuất huyết sẽ xuất hiện đỉnh điểm vào tháng 7 đến giữa tháng 10.
Thế nhưng hiện tại bệnh có dấu hiệu tăng nhanh, hiện toàn tỉnh đã có 462 ca mắc sốt xuất huyết, cả tỉnh phát hiện và xử lý được 34 ổ dịch.